Sau nhiều năm chờ đợi nguồn nước sạch để sinh hoạt, đến nay hàng nghìn hộ dân ở các xã phường vùng ven của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Rất vui mừng khi hệ thống cấp nước sạch đã đi vào hoạt động.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Sau hơn 10 năm đến định cư ở khu phố 4, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, năm nay gia đình anh Phạm Công Tiến lần đầu tiên được sử dụng nguồn nước sạch.
Anh Tiến cho biết, nhiều năm qua, gia đình anh dùng nước giếng khoan, nhưng nguồn nước ô nhiễm và ngày càng trở nên khan hiếm, nhất là vào mùa khô và dịp Tết.
Do đó, những ngày gần Tết, được nhà nước đầu tư hệ thống nước sạch về địa phương, gia đình anh đã đăng ký ngay để sử dụng đấu nối nước sinh hoạt.